Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Như tin chúng tôi đã đưa, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trung Hoàng.
Chú khu phố Phước Hội, thị trấn Đất Đỏ, huyện Đất Đỏ để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là chị Phan Thị Thuận, là vợ của đối tượng, cùng chú tại địa chỉ trên.
Trước đó vào ngày 14 tháng 3, người thân của nạn nhân đến công an huyện Đất Đỏ trình báo chị Thuận bị mất tích và nghi vấn bị giết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đất Đỏ đã tiến hành xác minh, triệu tập Nguyễn Trung Hoàng để làm rõ nội dung vụ việc.
Quá trình làm việc với cơ quan công an ngày 10 tháng 5, Hoàng khai cách đây khoảng từ 4-5 năm.
Do mâu thuẫn vợ chồng, Hoàng đã có hành vi dùng cây tràm đánh vào đầu chị Thuận làm nạn nhân tử vong.
Sau đó Hoàng đã đục bồn cầu cho xác chị Thuận xuống hầm cầu ngay trong nhà của vợ chồng Hoàng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Trung Hoàng tại khu phố Phước Hội, thị trấn Đất Đỏ, khai quật hầm cầu dưới nhà vệ sinh.
Trong nhà Hoàng, cơ quan công an đã phát hiện dưới hầm cầu có một bộ xương người, một dao Thái Lan, một liềm sắt và một số tăng vật khác.
Bộ xương người đã phân hủy hoàn toàn, xương sọ bị vỡ thành nhiều mảnh có dấu vết băm chém.
Cơ quan điều tra đã thu giữ mẫu vật để phục vụ giám định ADN, phục vụ công tác điều tra.
Một thông tin phóng viên chúng tôi vừa gửi về liên quan đến vụ việc.
Vào rạng sáng ngày 11 tháng 5, người dân phát hiện một xác chết người không mặc quần áo và bị biến dạng trên đường Nguyễn Thị Định.
Khu vực gần vào bãi rác thuộc xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Hai đối tượng liên quan đã đến cơ quan công an đầu thú.
Danh tính của nạn nhân được xác định là Trần Thanh Hoài, thường trú huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Vào trưa ngày 10 tháng 5, sau khi uống rượu say đến khu vực ngã tư làng mới xã An Ngãi Trung.
Trần Thanh Hoài đậu xe bên đường rồi nằm ra đường.
Cùng lúc đó Phạm Văn Dưỡng chú huyện Ba Chi điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Chở theo Bùi Văn Hưng là chủ xe ô tô lưu thông theo hướng từ Rồng Trôm về Ba Chi đã cán qua người Trần Thanh Hoài.
Do hoảng loạn nên Dưỡng điều khiển xe theo hướng về Ba Chi mà không biết Trần Thanh Hoài bị vướng vào gầm xe.
Khi đến đoạn đường Nguyễn Thị Định, khu vực gần đường vào bãi rác thuộc xã Phú Hưng.
Trong lúc quay đầu xe đã làm rớt lại tử thi của Trần Thanh Hoài.
Sau đó Hưng đã thay Dưỡng lái xe về nhà.
Đến sáng ngày 12 tháng 5 năm 2017, Dưỡng và Hưng đến cơ quan công an tự thú.
Và trình bày lại toàn bộ diễn biến vụ tai nạn liên quan đến cái chết của Trần Thanh Hoài.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản sẽ có trong cụm an ninh trật tự.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Tùng, thường trú huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án được công an huyện Cam Lộ xác lập.
Để điều tra một số vụ án trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Qua đấu tranh, bước đầu Nguyễn Minh Tùng khai nhận từ tháng 12 năm 2016 đến tháng 4 năm 2017.
Đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản, chủ yếu là xe máy và một vụ cưỡng đoạt tài sản.
Ở các địa bàn Cam Lộ, Gio Linh, Vĩnh Linh, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Và một số địa bàn thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Chi Lăng đã tiến hành hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối tượng Lương Thanh Châu, chú huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, công an huyện Chi Lăng nhận được tin báo của người dân về việc bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện đã tiến hành điều tra và xác định thủ phạm là Lương Thanh Châu.
Qua đấu tranh, đối tượng khai do nghiện chơi game nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để bán lấy tiền.
Trước khi gây ra vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Châu cũng đã trộm cắp tiền của một người dân trong thôn Nà Là Một. Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh An Giang nói chung và huyện biên giới.
Tịnh Biên nói riêng đã xảy ra tình trạng các đối tượng đột nhập để trộm cắp các đồ thờ cúng và các thùng tiền từ thiện.
Công an tỉnh An Giang đã nhanh chóng bắt giữ nhóm thanh niên thực hiện nhiều vụ trộm trong chùa.
Qua đây cho thấy mọi người cần nâng cao cảnh giác với loại tội phạm này và khi phát hiện thì mau chóng báo cho cơ quan chức năng biết để có những biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Sáng ngày 25 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tịnh Biên nhận được tin báo của công an xã An Hảo và đồn công an khu vực núi Cấm. Đứng hỏi.
Về việc kẻ gian đã đột nhập vào chùa Phật lớn trên núi Cấm thuộc ấp Vồ Đầu, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Trộm đi thùng tiền từ thiện gây quỹ khuyến học và quỹ vì người nghèo của chùa.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự xuống hiện trường.
Phối kết hợp cùng đồn công an khu vực núi Cấm và công an xã An Hảo điều tra làm rõ. Qua các cái biện pháp điều tra rồi xác minh các cái biểu hiện nghi vấn về thời gian, về cái mối quan hệ, rồi về.
Của các đối tượng thì sau 4 tiếng đồng hồ thì hai đối tượng đã thừa nhận cùng với một đối tượng sinh năm 1997 đã thực hiện cái vụ trộm cắp cái thùng tiền của quỹ khuyến học được đặt tại khu vực cái chùa Phật Lớn núi Cấm. Các đối tượng bị bắt gồm Dương Thanh Nhàn, Nguyễn Văn Điều và Lê Văn Sang, cùng trú tại xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận khoảng 1 giờ sáng ngày 25 tháng 4.
Khi phát hiện bốn bảo vệ chùa đã ngủ, cả ba đối tượng đột nhập vào chùa lấy trộm thùng tiền từ thiện, bên trong có hơn 11 triệu đồng. Tối đó mấy em đi chơi game về rồi xong.

Ngoài vụ trộm trên, các đối tượng thừa nhận chỉ trong tháng 3 đã thực hiện chót lọt hai lần trộm thùng tiền từ thiện đặt dưới tượng Phật nằm.
Và trong chánh điện chùa Phật Lớn được trên 7 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài cá nhân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Tịnh Biên nhận thấy rằng là các cái cơ sở thờ tự trên địa bàn.
Cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của mình, đặc biệt là các cái thùng tiền đặt trong chùa.
Cần phải tổ chức lực lượng bảo vệ trong ban đêm để mà đảm bảo tài sản cho chùa và đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua vụ việc trên, bên cạnh việc nâng cao cảnh giác của những nơi thờ tự thì mọi người dân cũng cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Với loại tội phạm như trộm cắp, cướp giật, nhất là khi đến những nơi vui chơi giải trí và những nơi tập trung đông người.
Phối hợp cùng với lực lượng chức năng làm tốt công tác phòng ngừa nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, đồn biên phòng Chí Linh, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với đối tượng Đỗ Mười, chú thành phố Vũng Tàu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy đá.
Thời gian đồn biên trước đó tại đường Chí Linh 2, khu đô thị Chí Linh, phường 10, thành phố Vũng Tàu.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng Chí Linh phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt quả tang đối tượng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho con nghiện, thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Tiến hành khám xét trên người đối tượng, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ thêm 14 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Tổng tăng vật thu giữ gồm 15 gói ma túy tổng hợp dạng đá.

Tại khu vực tổ 10 khu 5 phường Mông Dương, công an thành phố Cẩm Phả phát hiện bắt quả tang Đồng Minh Đủ đang có hành vi bán giấy khám sức khỏe giả cho hai người trú Quảng Ninh và Bắc Kạn.
Cơ quan công an thu giữ hai giấy khám sức khỏe có dán ảnh đóng dấu xác nhận của Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả.
Phôi giấy khám sức khỏe đã được đóng dấu của Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả nghi là giả.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã bắt khẩn cấp Lục Đức Hưng, là đối tượng do Đồng Minh Đủ thuê để in ấn các phôi giấy khám sức khỏe giả.
Khám xét nơi ở của Hưng, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ vật chứng gồm một cây CPU máy tính, một máy in màu, một máy scan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng khai nhận từ năm 2016 đến nay đã giao dịch mua bán với nhau tổng cộng trên 4.000 phôi giấy khám sức khỏe giả và thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Trần

Bị Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế truy nã về tội trộm cắp tài sản theo quyết định số 27 ngày 8 tháng 11 năm 2012. Bị Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định truy nã số 30 ngày 15 tháng 11 năm
Cũng về tội trộm cắp tài sản là đối tượng Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mốc Định, xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Ngoài ra, còn có đối tượng Hồ Văn Hoạt, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Kim.
Huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế, cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng này cao 1m60, sống mũi lõm, nếp tay dưới thụt, dái tay vuông.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin là thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ vào 2 ngày tới thì trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông, đề phòng có tố lốc cùng gió giật mạnh trong mưa rông.
Sang đến ngày 16 thì đêm nhiều mây, có mưa rào vài nơi, ngày mưa giảm, trời có nắng.
Mức nhiệt trong ngày đạt được mức là từ 21 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, dự báo chiều tối và đêm mai sang đến ngày thứ hai đầu tuần sau.
Rãnh mây rông lại có điều kiện hoạt động mạnh hơn và những cơn mưa rào tiếp tục lập lại trên khu vực.
Với nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to và rông.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc, lốc xoáy cùng gió giật mạnh.
Từ ngày 16 thì mưa sẽ giảm nhanh, thời tiết vẫn còn khá mát mẻ và dễ chịu.
Mưa rông cũng đã xảy ra nhiều nơi từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Từ trưa chiều nay đến ngày mai, mưa sẽ tạm thời giảm, chỉ xảy ra cục bộ vài nơi vào lúc chiều.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ đồng loạt tăng lên mức là 31 ba mươi bốn độ.
Tuy nhiên sang ngày 15 và ngày 16 thì giải mây rông từ phía Bắc sẽ được đẩy dịch dần xuống phía Nam.
Gây mưa rông trở lại cho khu vực này.
Vùng mưa vừa đến mưa to được cảnh báo.
Sẽ là các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Vì vậy người dân cũng cần hết sức đề phòng với hiện tượng rông sét cùng gió giật mạnh khi trời có mưa.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Và ngày mai trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Sang đến ngày 15 và ngày 16 thì mây thay đổi đến nhiều mây.
Từ chiều tối ngày 15 sẽ có mưa rào và rông rải rác, đề phòng khả năng sẽ có gió giật mạnh trong cơn rông.
Với nhiệt độ là 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác ở phía nam khu vực.
Đến ngày 15 và ngày 16 thì mưa rào và rông lan rộng trên toàn khu vực.
Người dân cần đề phòng có rông sét cùng gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ là từ 20 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành thuộc Nam Bộ tiếp tục lập lại những cơn mưa rào trong thời điểm chiều tối hôm nay và ngày mai.
Sau đó sang đến ngày 15, 16 thì mưa rông có xu hướng tăng hơn về cường độ.
Mùa mưa tại các tỉnh thành phía Nam đến sớm hơn hẳn so với trung bình nhiều năm.
Nên người dân khu vực này cũng nên lưu ý và chủ động các phương án điều tiết nước cho cây trồng hợp lý.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được kết thúc.